hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mở đầu chương trình là những cập nhật mới nhất về tình hình thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia,
Trong khoảng 3 giờ tới, khu vực các quận trung tâm thành phố Hà Nội có mưa rào và dông.
Cơ quan khí tượng thủy văn cảnh báo trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Đại diện Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Qua theo dõi trên ảnh vệ tinh, số liệu định vị rông sét và radar thời tiết.
Cơ quan này ghi nhận vùng mây đối lưu đang tồn tại và phát triển trên khu vực các huyện Hoài Đức, Đan Phượng, Quốc Oai, Đông Anh, Sóc Sơn.
Dự báo vùng mây trên có xu hướng di chuyển về hướng đông đông bắc.
Với diễn biến trên, Cơ quan Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo.
Trong khoảng 3 giờ tới, khu vực các quận trung tâm Hà Nội khả năng sẽ có mưa rào và dông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc và tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lốc sét mưa đá là cấp 1.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong ngày hôm nay 30 tháng 3.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, ngày có lúc có mưa rào và dông, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 22 đến 28 độ.
Thành phố Vinh, ít mây, có mưa, nhiệt độ từ 24 đến 27 độ.
Thành phố Huế, nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 23 đến 30 độ.
Thành phố Đà Nẵng, hình thái thời tiết tương tự như thành phố Huế, nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh, mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Thưa quý vị, ngày 29 tháng 3, thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Sơn Hồng.
Huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh cho biết, trên địa bàn vừa xảy ra mưa lớn kèm theo lốc xoáy.
Khiến nhiều nhà dân và điểm trường mầm non Sơn Hồng bị thiệt hại nặng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng ngày 29 tháng 3.
Trên địa bàn xã Sơn Hồng có mưa lớn, sấm sét và gió to.
Khoảng ít phút sau có xuất hiện cơn gió lốc kéo dài, cuốn phăng nhiều mái nhà của người dân trên địa bàn.
Qua thống kê ban đầu, có hàng chục hộ dân bị tốc mái, nhiều diện tích hoa màu bị gãy đổ.
Đặc biệt, điểm trường mầm non xã Sơn Hồng bị gió tốc làm hư hỏng nhiều phòng học, bờ tường đổ sập.
Hiện tại số liệu thiệt hại đang thống kê, nhưng ít nhất có trên 10 hộ dân và một điểm trường bị thiệt hại nặng.
Hiện lực lượng chức năng đang được huy động đến để hỗ trợ khắc phục thiệt hại sau trận lốc xoáy.
Đại diện Ủy ban nhân dân xã Sơn Hồng cho hay.
Chuyển sang những thông tin về biến đổi khí hậu đang đe dọa đến sức khỏe con người.
Vừa qua, Liên đoàn Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế cùng Cơ quan Phát triển Quốc tế Mỹ.
Đã cảnh báo nhiệt độ cực cao là một trong những vấn đề nguy hiểm nhất do biến đổi khí hậu gây ra.
Dù yếu tố này ít được chú ý hơn so với các tác động dây chuyền khác như bão và lũ lụt.
Liên đoàn Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế và Cơ quan Phát triển Quốc tế Mỹ đưa ra cảnh báo về sát thủ vô hình.
Tại một hội nghị trực tuyến được tổ chức sau khi Mỹ trải qua mùa đông ấm nhất từ trước đến nay.
Tổng thư ký Liên đoàn Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế Jagan Chapagain kêu gọi các chính phủ, các tổ chức, giới trẻ và tất cả các bên liên quan thực hiện những biện pháp cụ thể trên toàn cầu.
Để giúp các quốc gia và các cộng đồng chuẩn bị ứng phó với nắng nóng gay gắt.
Trong khi đó, Tổng Giám đốc của Cơ quan Phát triển Quốc tế Mỹ Samantha Power cảnh báo rằng.
Tại Mỹ, nhiệt độ cao đã trở nên nguy hiểm hơn cả bão, lũ lụt và lốc xoáy cộng lại.
Do đó, cơ quan này đang kêu gọi các cơ quan phát triển, các tổ chức từ thiện và các nhà tài trợ khác.
Nâng cao nhận thức về mối đe dọa mà nhiệt độ cực đoan gây ra cho nhân loại.
Từ đó tập trung các nguồn lực để giúp các cộng đồng ứng phó với mối đe dọa này.
Nhấn mạnh những nỗ lực liên tục nhằm đối phó với nhiệt độ khắc nghiệt.
Bà Power cho biết, Cơ quan Phát triển Quốc tế Mỹ đang hỗ trợ chương trình xây dựng trường học chịu nhiệt ở Jordan.
Sử dụng hệ thống sưởi và làm mát thụ động, cách nhiệt, cửa sổ lắp kính hai lớp và điều hòa không khí.
Về phần mình, đặc phái viên về khí hậu của Mỹ John Podesta lưu ý rằng.
Tác động của biến đổi khí hậu không chỉ giới hạn ở những nơi vốn đã nóng như Trung Đông.
Tại châu Âu, lục địa nóng lên nhanh nhất thế giới, ước tính hơn 60.000 người đã tử vong trong các đợt nắng nóng vào năm 2000.
Ông Podesta nói thêm rằng thông tin và dịch vụ về khí hậu, trong đó có các cảnh báo sớm.
Có thể cứu mạng sống và tài sản của người dân.
Tuy nhiên, 1/3 dân số thế giới không được tiếp cận với các dịch vụ này.
Năm 2023 vừa qua được đánh giá là năm nóng nhất được ghi nhận.
Nhiệt độ tăng cao đã ảnh hưởng đến các cộng đồng dân cư dễ bị tổn thương nhất.
Đặc biệt là người cao tuổi, người làm việc ngoài trời và những người không có điều kiện tiếp cận với hệ thống làm mát như điều hòa nhiệt độ.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong hôm nay, 30 tháng 3.
Bắc Bộ có mây, có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Trung Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, ngày có lúc có mưa rào và rông, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 22 hai mươi bốn độ, nhiệt độ cao nhất 25 hai mươi tám độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, ngày có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 21 hai mươi bốn độ, có nơi dưới 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất 25 hai mươi tám độ, có nơi trên 28 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc nhiều mây, ngày có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, phía Nam có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 22 đến 25 độ, nhiệt độ cao nhất.
Phía Bắc 25 28 độ, phía Nam 29 32 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, phía Bắc có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
cục bộ có mưa to, phía Nam ngày nắng, đêm không mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất 30 đến 33 độ, phía Nam có nơi trên 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Có mây ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to, đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 20 hai mươi ba độ, nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ, có nơi trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Riêng miền Đông có nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông cấp 2.
Cấp 3. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 25 28 độ, nhiệt độ cao nhất miền Đông 35 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Miền Tây 33 ba mươi năm độ, có nơi trên 35 độ.
Quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ, sóng cao 0,5 đến 1,5 m.
Quần đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông cấp 3, cấp 4, sóng cao 0,5 đến 1,5 m.
Quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió nhẹ, sóng cao 0,5 đến 1,5 mét.
Quần đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông cấp 3, cấp 4, sóng cao 0,5 đến 1,5 m.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào chiều tối nay ngày 30 tháng 3.
Quý vị và các bạn chú ý đón xem.
còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại